Khuyến khích sống xanh, bảo vệ môi trường, các workshop hướng dẫn kỹ năng quản lý tài chính cho trẻ em.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.